Mua đất nông nghiệp, lập dự án ma, phân lô tách thửa trái pháp luật, lừa bán, huy động vốn và chiếm đoạt hơn 2.200 tỷ đồng của khách hàng, Tổng giám đốc công ty Alibaba và các đồng phạm sắp phải hầu tòa.
Phiên tòa dự kiến kéo dài trong 2 tháng.
Theo đó, thì Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh truy tố Nguyễn Thái Luyện, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc điều hành công ty Alibaba, Nguyễn Thái Lĩnh, Tổng Giám đốc công ty Alibaba, em ruột của Luyện và các bị can khác tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nguyễn Thái Luyện đã thành lập 22 công ty trực thuộc Alibaba, Luyện tổ chức mua một số lượng lớn đất nông nghiệp, lập ra 58 dự án bất động sản không có thật tại các tỉnh Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu và Bình Thuận.
Rồi tự phân lô tách thửa trái pháp luật, kêu gọi lừa ký hợp đồng bán đất nền dưới dạng thổ cư để huy động tiền từ khách hàng.
Nguyễn Thái Luyện và 22 bị can đồng phạm đã chiếm đoạt hơn 2.264 tỷ đồng của hơn 4.316.